Đại hội đại biểu lần thứ 17, nhiệm kỳ 2020-2025, Đảng bộ thành phố Hà Nội diễn ra trong 3 ngày.
Từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 10 tại Cung Văn hóa Lao động Hữu nghị Việt Sô.
Trong sáng ngày hôm nay, 12 tháng 10, thì đại hội sẽ tổ chức phiên khai mạc.
Với sự tham dự của gần 500 đại biểu chính thức, đại diện cho hơn 45 vạn đảng viên toàn Đảng bộ.
Theo dự kiến chương trình làm việc, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Sẽ đến dự và phát biểu chỉ đạo tại đại hội.
Đại hội sẽ nghe trình bày báo cáo, tổng hợp ý kiến đóng góp vào dự thảo các văn kiện.
Trình Đại hội 13 của Đảng, báo cáo tổng hợp ý kiến đóng góp vào dự thảo các văn kiện.
Trình Đại hội 17 Đảng bộ thành phố và dự thảo chương trình hành động.
Thực hiện nghị quyết Đại hội 17 Đảng bộ thành phố.
Đại hội đại biểu lần thứ 17 Đảng bộ thành phố Hà Nội được tổ chức với phương châm.
Đoàn kết, dân chủ, kỳ cương, sáng tạo, phát triển và diễn ra trong bối cảnh.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thủ đô đã hoàn thành và hoàn thành vượt mức.
Trên 16 chỉ tiêu nghị quyết Đại hội 16 Đảng bộ thành phố, trong đó vượt 4 chỉ tiêu.
Và ba chỉ tiêu về đích trước 2 năm là tỷ lệ xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Tỷ lệ trường công lập đạt chuẩn quốc gia và giảm tỷ lệ hộ nghèo.